Ngày 9 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Trương Quốc Cường.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại Lào Cai về công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại buổi làm việc, đánh giá cao tinh thần vào cuộc kịp thời và sáng tạo.
Của các cấp các ngành các địa phương tỉnh Lào Cai trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường yêu cầu Lào Cai tiếp tục đẩy mạnh.
Và làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền về các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Thiết lập đường dây nóng, phát các tờ rơi hướng dẫn phòng chống dịch bệnh đến từng gia đình.
Các cơ quan chức năng phải cách ly triệt để và an toàn, xét nghiệm kịp thời.
và cho kết quả chính xác, giám sát sâu sát đồng bộ và toàn diện.
Điều trị tích cực và hiệu quả, có đường dây nóng nối với các viện nhiệt đới trung ương.
Để phối hợp trong quá trình điều trị.
Trước đó, đoàn công tác của Bộ Y tế đã kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, cửa khẩu Kim Thành Lào Cai, kiểm tra công tác đảm bảo thuốc.
Trang thiết bị, công tác thu dung, cách ly, điều trị bệnh nhân nhiễm và nghi ngờ mắc bệnh.
Do ncov gây ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai và khu vực cách ly công dân Việt Nam.
Do Trung Quốc trao trả tại trường quân sự tỉnh Lào Cai.
Cho đến thời điểm hiện tại, Lào Cai chưa có trường hợp bệnh nhân dương tính với nCoV.